Văn hóa, đã uống rượu bia thì không lái xe. Về thực hiện đề án 06 của Chính phủ, công an các đơn vị địa phương đẩy nhanh tiến độ hoàn thành xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu, phần mềm giải quyết thủ tục hành chính, đáp ứng triển khai các dịch vụ công toàn trình, tổ chức hướng dẫn tập huấn cho công an các đơn vị địa phương triển khai thực hiện số hóa ngay kết quả giải quyết thủ tục hành chính trên cổng dịch vụ công Bộ Công an, đảm bảo người dân không phải khai báo lại các kết quả giải quyết thủ tục hành chính đã được ngành công an cấp. Vào chiều nay, Bộ Công an tổ chức họp báo thông tin tình hình kết quả công tác công an quý 1, phương hướng nhiệm vụ công tác trọng tâm trong thời gian tiếp theo. Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an chủ trì buổi họp báo.
Tham dự họp báo có đại diện lãnh đạo một số cục nghiệp vụ và Công an thành phố Hà Nội. Tại buổi họp báo, đại diện các đơn vị chức năng của Bộ Công an đã trả lời, làm rõ nhiều vấn đề được các phóng viên báo chí nêu.
Liên quan đến công tác điều tra vụ án tại các trung tâm đăng kiểm, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết, đến nay, Công an 32 địa phương và Cục Cảnh sát Hình sự đã khởi tố 64 vụ án với 506 bị can. Thì các đối tượng phạm tội đã trục lợi chính sách ở đây để hưởng lợi cá nhân với số tiền rất là lớn. Ngoài ra, từ năm 2018 đến năm 2022 thì các đối tượng này đã cấu kết với 73 công ty thiết kế cải tạo có trụ sở ở 18 tỉnh thành phố để kiểm định cho gần 40.000 xe cơ giới cải tạo trong.
đối tượng vụ án với năm trăm linh sáu bị căn
Ùn tắc là cũng là điều rất là bình thường thôi. Tại buổi họp báo, đại diện Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra đã trả lời, làm rõ thêm về thủ đoạn vận chuyển ma túy theo đường hàng không diễn biến phức tạp trong thời gian vừa qua. Thì Bộ Công an cũng đã phối hợp với các đơn vị để tăng cường cái công tác kiểm soát, kiểm tra và đặc biệt là soi chiếu hành lý.

Liên quan đến việc sửa đổi luật căn cước công dân, đại diện Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an đã trả lời.
Làm rõ thêm về việc cần thiết bổ sung quy định cấp giấy chứng nhận căn cước công dân cho nhóm đối tượng người gốc Việt Nam đang sinh sống tại Việt Nam nhưng chưa xác định được quốc tịch.
Qua khảo sát đánh giá của Bộ Công an, hiện nay chúng ta đang có.
Khoảng hơn 31.000 người là đang sinh sống ổn định lâu dài tại Việt Nam, nhưng mà người gốc Việt Nam nhưng mà không xác định được quốc tịch, không có quốc tịch Việt Nam và cũng chưa xác định được quốc tịch.
Thứ hai là có khoảng hơn 700 con lai cũng đang sinh sống tại Việt Nam và chưa xác định được quốc tịch.
Về góc độ quản lý nhà nước và pháp luật thì chúng ta cần phải có những cái quy định để xác định cái danh tính của họ và xác lập cho họ một cái.
Địa vị pháp lý để họ được hưởng những quyền lợi, ví dụ như là họ tham gia vào giao dịch dân sự, tham gia vào khám chữa bệnh, rồi là đi học, rồi là được hưởng cái chính sách xã hội, an sinh xã hội.
Đây là một trong những cái quyền lợi rất căn bản mà nhà nước sẽ đảm bảo cho họ thông qua cái việc mà cấp cái giấy chứng nhận căn cước.
Cái thứ hai nữa là cũng phục vụ cho cái công tác quản lý nhà nước và đảm bảo cái an ninh trật tự.
Tại buổi họp báo, đại diện các đơn vị chức năng của Bộ Công an đã trả lời, làm rõ nhiều vấn đề được dư luận xã hội quan tâm như công tác điều tra xử lý các vụ án lừa đảo qua mạng.
Biện pháp bảo vệ dữ liệu cá nhân, tiến độ điều tra vụ án Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết, Bộ Công an sẽ tiếp tục duy trì họp báo hàng quý sau thời gian tạm dừng do dịch bệnh COVID-19.
Ngoài việc theo rất sát, đưa nhanh chóng thông tin về các vụ án, Bộ Công an mong muốn các phóng viên báo chí đưa nhiều tác phẩm, tuyến bài dài kỳ về chiến công, thành tích và hoạt động của lực lượng công an nhân dân trên nhiều lĩnh vực.